Cũng tại tỉnh Đắk Lắk, liên quan đến vụ 31 học sinh bị ngộ độc sau khi nhận bóng bay từ người lạ.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krông Anna đã xác định được 4 người có liên quan.
Cơ quan điều tra đang giữ hai người có quốc tịch Việt Nam và giấy tờ tùy thân của hai người nước ngoài.
Để phối hợp với Sở Ngoại vụ tỉnh Đắk Lắc xác minh.
Tuy nhiên, danh tính của những người này chưa được cung cấp.
Như tin đã đưa, vào chiều ngày 22 tháng 3, bốn người gồm ba nữ và một nam.
Đã đến cổng trường tiểu học Lý Tự Trọng phát bóng bay cho học sinh.
Khi bảo vệ phát hiện, nhóm này lập tức rời đi.
Đến hơn 14 giờ cùng ngày, nhiều học sinh bắt đầu có biểu hiện chóng mặt, đau đầu, đau bụng, buồn nôn phải nhập viện.
Trong đó 6 em phải thở oxy và can thiệp thuốc.